Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao Bộ Quốc phòng Mông Cổ do ngài Niyama Enkhbold.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mông Cổ làm trưởng đoàn thăm chính thức nước ta từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 năm 2015.
Sau lễ đón chính thức, hai bên đã hội đàm trao đổi về quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Sê đêm ban xây dựng, tiếp tục được các thế hệ lãnh đạo hai nước kế thừa.
Vun đắp không ngừng, được củng cố và phát triển trong suốt 65 năm qua trên nhiều lĩnh vực như ngoại giao.
Kinh tế, thương mại đầu tư, nông nghiệp, giáo dục.
Chuyến thăm lần này của Bộ trưởng Quốc phòng Mông Cổ khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Góp phần tăng cường tin cậy chính trị giữa hai nước, hai quân đội Việt Nam Mông Cổ.
Đạt được hiệu quả thiết thực về chiều rộng lẫn chiều sâu, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trong quan hệ quốc phòng.
Sau hội đàm, hai bộ trưởng đã ký thỏa thuận giữa hai chính phủ Việt Nam Mông Cổ về hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng.